Liên quan đến vụ tai nạn lao động nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, làm 6 người chết, 5 người bị thương.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất và Thương mại Gỗ Bình Minh để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Theo cơ quan chức năng, với vai trò là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty Gỗ Bình Minh.
Nhưng trong quá trình vận hành lò hơi, ông Feng Yong đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra quản lý bình hơi.
Không thực hiện việc kiểm định chất lượng dẫn đến sự cố nổ lò hơi làm nhiều người chết.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân của vụ nổ là do lỗi kỹ thuật của lò hơi.
Trong quá trình sử dụng, công ty này phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị.
Cung cấp thiết bị đến để kiểm tra bảo dưỡng sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Tuy nhiên, sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty gỗ Bình Minh vào kiểm tra vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Hậu quả làm 6 công nhân tử vong và 5 người khác bị thương, nhà xưởng bị hư hỏng nặng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Đà Nẵng vừa thực hiện di lý thành công ba đối tượng có liên quan đến vụ án giết người.
Xảy ra vào tối ngày 7 tháng 5 vừa qua tại tuyến đường biển Nguyễn Tất Thành từ Đồng Nai về Đà Nẵng.
Để phục vụ điều tra ban đầu và đã xác định nguyên nhân cả hai nhóm thực hiện việc đánh chém lẫn nhau.
Ba đối tượng cùng chú tại huyện Thăng Bình và huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam gồm Lê Vũ Hoàng Tươi, 29 tuổi.
Trần Văn Sinh 23 tuổi và Huỳnh Văn Minh Nhật 29 tuổi.
Qua lấy lời khai ban đầu, Tươi thừa nhận do có mâu thuẫn từ trước với một thanh niên thuộc nhóm khác.
Nên cả hai đã tập hợp các thành viên trong nhóm của mình chuẩn bị hung khí thực hiện việc giải quyết mâu thuẫn.
Vào thời điểm cả hai nhóm gặp nhau đã gây náo loạn một đoạn đường thuộc tuyến đường biển Nguyễn Tất Thành.
Tươi cầm hung khí đuổi vào tận một con hẻm nhỏ, chém nam thanh niên có mâu thuẫn, gục tại chỗ và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau đó cả hai nhóm bỏ chạy và trốn ở nhiều nơi.
Riêng Tươi, Sinh, Nhật đã liên hệ với bạn ở Đồng Nai để vào lẩn trốn ngay trong đêm.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã xác định rõ danh tính và tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 7 tháng 5 tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang.
Hai đối tượng Lê Quyền Anh và Trần Thanh Lâm đều trú tại tỉnh Nghệ An có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai đã cùng nhau đi sang Viêng Chăn, Lào mua số ma túy trên rồi vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa tạm giữ một đối tượng có hộ khẩu.
Tại phường Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 5, trong quá trình tuần tra địa bàn, tổ công tác 979 công an thành phố Cam Ranh.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Nhị Vũ, 41 tuổi, trú tại phường Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh.
Đang tàng trữ bao bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Khẩn trương phối hợp với tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Khánh Hòa để khám xét khẩn cấp nơi ở của Vũ tại phường Ba Ngòi.
Tổ công tác đã phát hiện thêm hai bịch ni lông chất tinh thể màu trắng và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận các chất tinh thể trên là ma túy.
Là ma túy đá được mua từ thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng và bán kiếm lời.
Năm bị can vừa bị công an quận Cầu Giấy, Hà Nội ra quyết định khởi tố trong đường dây môi giới mại dâm.
Chứa mại dâm hoạt động liên tỉnh quy mô lớn.
Tham gia vào đường dây này có khoảng 300 gái mại dâm, thường xuyên đăng ảnh mời chào khách công khai trên mạng.
Đường dây này hoạt động tinh vi, bài bản, có phân công nhiệm vụ theo từng nhóm.
Theo công an quận Cầu Giấy, qua nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an quận đã phát hiện.
Lập kế hoạch bắt giữ một đường dây môi giới mại dâm quy mô lớn.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Hoàng Duy Hưng, sinh năm 1990.
Trú tại thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 11 năm 2022, Hưng thuê máy chủ đặt tại nước ngoài.
Thanh toán bằng tiền ảo, tiền điện tử và đặt website với nhiều tên khác nhau.
Trên các website này, Hưng có quyền cao nhất cho đăng tải.
Hình ảnh của hàng trăm gái bán dâm cùng số điện thoại để khách mua dâm liên hệ.
Sau đó thực hiện hành vi mua bán dâm tại các khách sạn, nhà nghỉ tại Hà Nội và các tỉnh thành phố khác. Trong nước thì không có nhà cung cấp nào cho phép những cái nội dung mà đồi trụy thì phải mua máy chủ ở nước ngoài. Khi có khách gọi.
Khi khách đã lên phòng thì sẽ báo lại bên đầu gái để bên ấy điều hành gửi gái lên.
Để vận hành các trang môi giới mại dâm, Hưng thuê một căn nhà 5 tầng biệt lập.
Tại xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc để hoạt động.
Hưng ngụy trang bằng cách chỉ giao dịch bằng các tài khoản ảo, không chính chủ.
Và liên lạc với đồng bọn thông qua ứng dụng mạng xã hội Telegram.
Hưng còn cài đặt chế độ đọc xong tự xóa, không để lại dấu vết.
Đối tượng cầm đầu sử dụng quản trị trang web và cài đặt kỹ thuật.
Còn những đối tượng còn lại là gồm nhóm đối tượng là chuyên đóng giả là khách.
Những cái tài khoản khách trên trang web các đối tượng dựng lên và những cái review ảo.
Tức là nhận xét về những gái bán dâm ở trên trang web như thế để câu khách, nhử khách.
Theo cơ quan công an, các trang website và các diễn đàn Hoàng Duy Hưng cùng đồng phạm lập ra.
Đã thu hút.
Gần 2 triệu lượt người tham gia với hàng trăm triệu lượt người truy cập.
Thu lợi bất chính khoảng 3 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã tiến hành khởi tố 15 bị can.
Trong đó có 9 bị can có hành vi môi giới mại dâm, 6 bị can về hành vi chứa mại dâm.
Tính chất của cái ổ nhóm sử dụng các nền tảng trang web này thì là quy mô rất lớn. Vì là.
Vì là nó ẩn nên nó càng ngày nó càng bành trướng ra rất nhiều các tỉnh thành.
Phần lớn là xuất phát là các quận nội thành ở trên thành phố Hà Nội.
Sau đó thì mở rộng ra các tỉnh thành khác như Phú Quốc, Phú Quốc rồi Sài Gòn.
Các đối tượng tinh vi đến đâu thì chúng tôi vẫn có thể phát hiện ra và triệt phá đến tận gốc.
Qua sự việc này thì đề nghị người dân là nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Đến cơ quan điều tra để tiến hành triệt phá.
Tội phạm mại dâm vẫn đang diễn ra hết sức nhức nhối và phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Những hoạt động của tội phạm này đã gây ra nhiều hệ lụy cho đời sống xã hội.
Và tình hình an ninh trật tự.
Do vậy, cùng với sự vào cuộc của cơ quan công an.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, ý thức bài trừ tệ nạn này.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với tổ chức trẻ em rồng xanh tại Hà Nội.
Tiếp tục giải cứu thành công hai nạn nhân là công dân Việt Nam bị lừa bán ra nước ngoài.
Với chiêu bài việc nhẹ lương cao.
Hôm qua, các lực lượng đã đưa hai nạn nhân về đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo an toàn.
Hai nạn nhân được giải cứu lần này gồm một nam sinh năm 1995 quê tỉnh Bắc Ninh.
Và một nữ sinh năm 1992 quê tỉnh Kiên Giang.
Qua điều tra xác minh ban đầu, với chiêu bài việc nhẹ lương cao.
Tháng 8 năm 2023, các đối tượng mua bán người đã rụ rỗ hai công nhân này.
Làm hộ chiếu để xuất cảnh sang Lào làm việc.
Khi sang đến Lào, chúng đưa hai công nhân đến đặc khu kinh tế Bò Kẹo làm việc.
Với hình thức lập các tài khoản ảo, lừa đảo qua mạng để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi ngày phải làm việc từ 13 đến 18 tiếng.
Nếu không đủ chỉ tiêu sẽ bị bạo hành, không trả lương.
Nếu muốn về Việt Nam thì yêu cầu gia đình phải trả từ 150 đến 200 triệu đồng tiền Việt Nam.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với 23 đối tượng vì hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng đã tổ chức khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với 6 bị can trong vụ án này.
Tại địa bàn tp Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Buôn lậu xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra làm rõ hành vi.
Của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện.
Theo dõi chỉ đạo, được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu.
Hơn 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh, thành phố phía Nam.
Miền Trung Tây Nguyên, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo.
Cắp phụ tùng xe máy, Nguyễn Văn Phú trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an huyện Lai Vung bắt giữ.
Vào sáng ngày 8 tháng 5, Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp nhận được tin báo mất trộm tài sản.
Tại tiệm sửa xe ở thị trấn Lai Vung. Tài sản bị thiệt hại là phụ tùng xe mô tô, xe gắn máy trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Khẩn trương điều tra, đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã chốt chặn và bắt được Nguyễn Văn Phú.
Tại xã Hòa Thành, huyện Lai Vung. Phú khai nhận lợi dụng sơ hở của chủ tiệm đã đột nhập lấy tài sản.
Công an huyện Lai Vung đã thu hồi được tài sản để trả lại cho bị hại.
Cao điểm tuyên truyền vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh xử lý tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ được Công an thành phố Đà Nẵng triển khai trên khắp địa bàn từ ngày 22 tháng 4 đến ngày 14 tháng 7.
Bằng tinh thần quyết liệt và quyết tâm cao độ, công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng đã tích cực chủ động.
Với những biện pháp cụ thể được nhân dân hết mực ủng hộ đồng tình.
Mặc dù là ngày nghỉ, nhưng tranh thủ thời gian rảnh rỗi của bà con, Công an phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Đã tổ chức tuyên truyền đến các hộ dân kinh doanh trên địa bàn cũng như số thanh thiếu niên có nguy cơ tàng trữ.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tại đây, anh Võ Trường Sơn ở tổ 45 phường Hòa Quý đã tự giác giao nộp một cây kiếm tự chế.
không quản ngày đêm hay chủ nhật ngày lễ công an năm mươi sáu xã phường ở tp đà nẵng đều huy động tối đa lực lượng
tổ chức tuyên truyền vận động tổ chức tuyên truyền tổ chức tuyên truyền
Các hộ dân trên địa bàn quản lý hiểu rõ sự nguy hiểm cùng những nguy cơ tiềm ẩn của tội phạm.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Chuyển biến từ suy nghĩ đến hành động, rất nhiều người dân đã về nhà tự giác giao nộp hung khí đang cất giữ.
Sự sôi nổi tích cực nhờ thế mà lan tỏa khắp thôn xóm, khu dân cư.
Trong thời gian đến thì công an phường sẽ tiếp tục có những cái lớp tuyên truyền cá biệt như vậy.
Và tăng cường cái việc là chỉ đạo cảnh sát khu vực nắm tình hình địa bàn.
Và tập trung vào các cái cơ sở gò hàng, cơ sở rèn cũng như là cơ sở thu mua phế liệu trên địa bàn.
Là một khu vực đặc thù, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng thời gian qua cũng luôn đi đầu trong công tác vận động giao nộp.
Và phát hiện các trường hợp hành khách cất giấu hay tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn hàng không.
Những thiết bị soi chiếu hiện đại cùng việc phối hợp thường xuyên với đồn công an cảng hàng không.
Đã giúp ngăn chặn kịp thời những vụ việc phức tạp.
Tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thống kê năm 2023, cả hai đơn vị đã phối hợp và bàn giao tiếp nhận 77 vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Trong đó có nhiều vũ khí công cụ hỗ trợ có tính sát thương cao.
Rất là nhiều cái trường hợp mà hành khách người ta không biết, người ta vì cái những loại công cụ hỗ trợ này thì trôi nổi trên thị trường rất là nhiều.
Thì người ta ví dụ như là bình xịt hơi cay hoặc là những cái dùi cui điện tích điện bằng đèn pin tích điện do điện.
Đấy, thì người ta cứ nghĩ là người ta chỉ mua cái đấy, người ta trang bị phòng thân người ta thôi.
người ta mang đi người ta không biết được đường hàng không cấm
Thì lúc chúng tôi phát hiện thì người ta giao nộp một cách rất là thoải mái, tự nguyện.
Từ đầu năm 2024 đến nay, đồn công an cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã phối hợp Trung tâm An ninh hàng không.
Vận động quần chúng nhân dân giao nộp 34 vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Phát hiện 4 vụ vận chuyển súng bằng đường hàng không.
Thời gian đến, đồn Công an Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng sẽ tiếp tục tập trung đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời gắn công tác này với việc phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong 10 ngày đầu ra quân, công an các phường xã của thành phố Đà Nẵng đã tổ chức 111 điểm tiếp nhận vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ tại khu dân cư tổ dân phố, thu nộp 66 loại vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Kịp thời tổ chức xác minh điều tra làm rõ các vụ án vụ việc có liên quan xảy ra trên địa bàn.
Mục tiêu cao nhất là thu giữ 100% và không để vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ tồn tại là nguyên nhân gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, lợi dụng nhu cầu tìm kiếm các khóa học, chương trình ngoại khóa trong dịp nghỉ hè.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều tài khoản Facebook có tên.
Trại hè kỹ năng học kỳ công an nhân dân nhí, trại hè kỹ năng học kỳ công an nhân dân.
Trại hè quân đội hay trải nghiệm quân đội hè có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các tài khoản này tự giới thiệu có kết nối với các đơn vị công an quân đội trên toàn quốc.
Học viên tham gia sẽ được trải nghiệm môi trường đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Quân đội nhân dân được hỗ trợ ăn uống, đồng phục và chứng nhận của các đơn vị công an quân đội.
Để phòng tránh lừa đảo, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cẩn trọng tìm hiểu kỹ thông tin về các khóa học trên các trang mạng.
Khi muốn đăng ký cho con học những khóa học trải nghiệm kỹ năng.
Phụ huynh nên liên hệ hoặc gọi điện thoại đến các trường, đơn vị để hỏi, xác minh rõ ràng.
Việc đăng ký nên thực hiện trực tiếp thay vì trực tuyến, chuyển khoản.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không làm theo hướng dẫn chuyển tiền cho bất cứ ai.
Và bất cứ lý do gì nếu chưa xác định chính xác danh tính người nhận tiền.
Trong trường hợp bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.
Mỗi cá nhân hiện nay thì thường có ít nhất một đến một vài tài khoản số trên mạng Internet.
Kèm với đó là nhiều dãy mật khẩu để bảo vệ tài khoản của mình.
Bên cạnh đó thì nhiều ứng dụng số để đảm bảo tính bảo mật cho người dùng.
Thường xuyên yêu cầu thay đổi mật khẩu.
Nhiều người với tâm lý chủ quan thay bằng việc ghi nhớ.
Sẽ lựa chọn lưu mật khẩu trên ứng dụng hoặc thiết bị trong mỗi lần đăng nhập.
Tuy nhiên, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia khuyến cáo.
Người dùng không nên lưu trữ mật khẩu trên các trình duyệt.
Vì các thông tin này có thể dễ dàng bị kẻ gian đánh cắp.
Đều có chức năng quản lý mật khẩu.
Hay lưu giữ mật khẩu giúp người dùng.
Tuy nhiên, chúng chưa bao giờ đủ an toàn để người dùng có thể lưu trữ mật khẩu. Theo mật khẩu nó chỉ là một bước để đăng nhập vào một tài khoản của tài khoản số của một người thôi. Thì tất cả các ứng dụng bây giờ đều có ít nhất là xác thực hai bước, có cái xác thực ba bước rồi. Thì đối với việc lưu mật khẩu trên các cái trình duyệt mà bây giờ thì phần lớn thì chúng tôi luôn khuyến cáo người dân là hạn chế lưu những cái mật khẩu trên các trình duyệt. Thì các đối tượng có thể lợi dụng các loại mã độc để truy xuất vào máy tính của chúng ta, có thể đánh cắp những cái cookie lưu giữ những cái thông tin mật khẩu như vậy. Từ đó.
Các báo cáo cũng cho thấy tổn thất đắt nhất trong bất kỳ cuộc tấn công mạng là mất thông tin.
Số lượng cuộc tấn công nhắm vào các cá nhân cụ thể hoặc dữ liệu cá nhân đang tăng lên.
Vậy nên Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia khuyến cáo.
Luôn cập nhật phần mềm với các bản vá lỗi và cập nhật bảo mật mới nhất.
Thay đổi mật khẩu thường xuyên, sử dụng phần mềm chống virus uy tín.
Và cập nhật phần mềm đó, kích hoạt bảo vệ tường lửa và sử dụng các hệ thống phát hiện.